Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đưa tin trong các bản tin thời sự trước.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án tổ chức mang thai hộ và mua bán mô nội tạng cơ thể người.
Theo cơ quan điều tra công an tỉnh cho biết đây là vụ án tổ chức mang thai hộ lớn nhất từ khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Và mua bán mô nội tạng cơ thể người có phạm vi toàn quốc.
Từ năm 2018, đối tượng Trần Tuấn Anh trú tại tỉnh Hà Nam đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế.
Vào khoa thận để tìm kiếm bệnh nhân có nhu cầu ghép thận, để lại số điện thoại.
Và giao giá một quả thận từ 800 triệu đến 1 tỷ 300 triệu đồng.
Tuấn Anh tìm người có nhu cầu bán thận qua trung gian là Trần Việt Thành.
Mỗi trường hợp bán thận thành công, Tuấn Anh chi trả cho Thành từ 100 triệu đến 110 triệu đồng.
Bắt đầu từ 2018 em có làm cái việc môi giới mua bán thận.
Tới bây giờ là.
Em làm được tổng cộng là 8 ca, thì có 4 ca là hoàn thành.
Mỗi ca là tổng chi phí trừ em trả cho người hiến là.
Rồi còn còn lại là 300, hơn 300 là em chi phí viện phí và cái lợi nhuận riêng của em.
Để làm hồ sơ ghép với bệnh nhân ngoài bệnh viện 103.
Sau đó một thời gian thì em được bệnh nhân trả cho là 200 triệu.
Em về quê trả nợ ở quê.
Xong còn dư khoảng hơn 20 triệu thì em lấy em để đi vô thành phố Huế.
Vô lại Huế rồi tình cờ gặp anh Tuấn Anh với chị Trinh.
Anh cho anh kêu em đưa bệnh nhân đi khám.
Một ca khám xong xuôi đến ký pháp lý rồi thì anh cho anh trả 5 triệu.
Còn sau này ấy nếu mà anh ấy có thì em cho thêm nữa.
Ngoài ra trong chuyên án này.
lực lượng công an còn phát hiện thêm một số bệnh nhân
Hai đối tượng là Nguyễn Thị Thu Hà, trú tại Quảng Bình.
Và Nguyễn Văn Ninh chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Từ tháng 7 năm 2020, Hà và Ninh đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế.
Tìm người có nhu cầu ghép thận để môi giới mua bán ghép thận.
Mỗi ca ghép thận có giá từ 900 triệu đến 1 tỷ 300 triệu đồng.
Trong số tiền trên, người hiến thận được nhận 450 triệu.
Các chi phí liên quan đến khám chữa bệnh, tiền phẫu thuật, nuôi ăn khoảng 450 triệu đồng.
Sau khi trừ các khoản, đối tượng Hà và Ninh thu lợi khoảng 100 triệu đồng.
Cho mỗi ca môi giới ghép thận thành công. Từ tháng 4 năm 2022, tôi có nhận làm bà thành công 3 ca với mức giá 2 ca đầu tiên, 2 ca là 1 tỷ và 1 ca còn lại là 1 tỷ 3, không có bảo hiểm. Nguồn người hiến tôi tìm được một người là trên mạng, một người là của một bạn đi hiến về.
Hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trương Thị Thùy Trinh, Trần Việt Thành về tội mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Khởi tố 4 bị can đối với Trần Tuấn Anh, Trần Việt Thành, Nguyễn Thị Thu Hà, Nguyễn Văn Ninh.
Về tội mua bán chiếm đoạt mô hoặc bộ phận cơ thể người.
Trong thời gian tới thì đơn vị của chúng tôi cũng sẽ tiếp tục nắm chắc cái tình hình.
Để mà phát hiện các loại tội phạm thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật để xử lý nghiêm.
Đồng thời cũng phối hợp với các đơn vị chức năng để mà hoàn thiện tham mưu các văn bản quy phạm pháp luật.
Để mà bịt kín các cái kẽ hở, các cái đối tượng vi phạm.
Đây là vụ án tổ chức mang thai hộ lớn nhất khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Và mua bán mô, nội tạng cơ thể người có phạm vi toàn quốc.
Vụ án được công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá trong những tháng cuối năm 2000.
Thể hiện sự quyết tâm, không khoan nhượng của lực lượng công an.
Trong công tác đấu tranh phòng.
Chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.